Tại thôn Phước Ấm, xã Bình Triều, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam đã diễn ra lễ hội rước cộ bà, chợ được và các hoạt động trò chơi dân gian đặc sắc do địa phương tổ chức.
Đây là lễ hội mang tính tâm linh, tín ngưỡng và truyền thống của nhân dân xã Bình Triều, đã được Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch công nhận là di sản văn hóa phi vật thể cấp quốc gia.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại lễ hội rước cộ bà chợ Được.
Tương truyền, hội rước cộ bà Chợ Được là lễ hội tưởng nhớ công đức của một vị tiên nữ rất linh ứng, đã tạo dựng làng Phước Ấm từ nơi đất cát hoang vắng thành một khu chợ sầm uất ngày nay, có tên là Chợ Được.
Để tri ân công đức của bà, người dân làng Phước Ấm lập lăng thờ và hàng năm vào ngày 11 tháng Giêng âm lịch, làng tổ chức lễ rước cộ bà.